Kính thưa quý vị, những ngày qua, lực lượng công an nhân dân cả nước đã và đang nỗ lực hết mình.
Trong công tác đảm bảo an ninh trực tự, dốc hết sức đề phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Và trong quá trình làm nhiệm vụ, các anh đã sẵn sàng giúp đỡ, hỗ trợ nhân dân gặp khó khăn.
Trong ngày 25 tháng 8, anh Hồ Quỳnh Lợi, ngụ thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cùng vợ đi xe gắn máy.
Đưa con nhỏ chưa đầy 2 tháng tuổi đi khám bệnh ở Bệnh viện Nhi Đồng 1 tp hcm.
Trên đường về, do giữa trưa nắng nóng, em bé liên tục nôn ói ra sữa và mệt lả.
Thương vợ con nhưng không biết cách nào nên anh Lợi dừng lại gần chốt kiểm soát dịch của công an quận 10.
Ở đầu đường 3 tháng 2 để nhờ sự hỗ trợ.
Sau khi thăm hỏi, nắm được hoàn cảnh trên và để đảm bảo sức khỏe cho cháu bé.
Lực lượng cảnh sát giao thông đang trực chốt liền báo cáo về ban chỉ huy công an quận 10 xin ý kiến.
Được sự đồng ý, Trung tá Nguyễn Hữu Lanh, Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông và trật tự công an quận 10.
Đã dùng xe cá nhân để đưa vợ con anh Lợi về tận nhà tại thành phố Biên Hòa.
Rất vất vả ngoài trời nắng mưa thất thường, tuy nhiên bất kỳ cái trường hợp người dân nào cần đến sự hỗ trợ giúp đỡ của lực lượng công an nhân dân thì.